Với hành vi cướp tài sản, Nguyễn Xuân Cường và Nguyễn Hoàng Linh cùng chú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội tạm giữ hình sự.
Dù chỉ mới 16 tuổi nhưng hai đối tượng này vô cùng manh động, đã dùng chai bia vỡ để đâm người đi đường.
Nhằm thực hiện trót lọt hành vi phạm tội của mình.
Ngày 11 tháng 5, Công an phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai nhận được tin trình báo về việc rạng sáng cùng ngày.
Một phụ nữ đi xe máy bị hai đối tượng nam giới đi xe máy áp sát đạp ngã rồi đập vỡ vỏ chai bia.
Đâm vào mặt nạn nhân, cướp chiếc túi sách bên trong có điện thoại di động, 8 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, các đối tượng gây án cực kỳ manh động.
Công an quận Hoàng Mai và phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Bằng sự nỗ lực phá án, các trinh sát đã xác định và làm rõ hai đối tượng gây án là Nguyễn Xuân Cường và Nguyễn Hoàng Linh.
Đồng thời thu giữ tăng vật vụ án đã bị tiêu thụ tại địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng cho thấy ngày 16 tháng 5 trên địa bàn huyện Hoài Đức.
Hai đối tượng này cũng đã gây ra vụ cướp tài sản của một phụ nữ đi xe máy trong đêm khuya.